Nghỉ luân phiên, mất việc, thậm chí là chủ doanh nghiệp bỏ trốn là những tác động tiêu cực khi dịch COVID-19 bùng phát.
Khiến cho người lao động hết sức lao đao.
Chính vì vậy, nhằm bảo đảm đời sống công nhân, các khu công nghiệp chính là yêu cầu quan trọng trong thời điểm hiện tại.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Ninh.
Theo báo cáo của Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh, trong 6 tháng đầu năm
Đại dịch Covid-19 đã tác động tiêu cực tới các doanh nghiệp có vốn đầu tư trong và ngoài nước trên địa bàn tỉnh.
Đến hết tháng 5 năm 2020, tỉnh có hơn 5.000 người lao động phải nghỉ việc không lương.
Số lao động phải làm việc luân phiên, nghỉ việc hưởng lương theo phần trăm là hơn 40.000 người.
Toàn tỉnh có 591 đơn vị doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm tự nguyện.
Từ 6 tháng trở lên với số tiền hơn 124 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp và người lao động trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh cũng gặp nhiều khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp phải cắt giảm đơn hàng, thu hẹp sản xuất.
Chính vì vậy mà người lao động đã bị mất việc làm, tạm hoãn hợp đồng, nghỉ không lương.
Đến giữa tháng 6 là chúng tôi nắm được có khoảng 44 doanh nghiệp bị ảnh hưởng sâu.
Với hơn 50.000 người lao động bị ảnh hưởng ở các mức độ khác nhau.
Trong thời gian tới chắc chắn là vẫn còn ảnh hưởng nhiều của dịch Covid.
Đứng trước những khó khăn như vậy nên trong 6 tháng cuối năm.
Địa phương sẽ hướng đến tìm những giải pháp để giải quyết tình trạng nợ đọng bảo hiểm.
Tăng cường giám sát việc tuân thủ luật lao động tại doanh nghiệp.
Xử lý các trường hợp chấm dứt hợp đồng, ép người lao động ký giấy đồng thuận nghỉ không lương.
Bên cạnh đó, chăm lo tập trung nâng cao đời sống sinh hoạt.
Chất lượng các hoạt động chăm lo lợi ích cho người lao động.